Hợp đồng giao kết giữa các bị cáo, tổ chức có liên quan, giao trả toàn bộ giấy tờ hồ sơ cho Bảo Anh. Hội đồng xét xử không chấp nhận yêu cầu của Bảo Anh về việc yêu cầu bồi thường hơn 531 tỷ đồng thiệt hại do mất cơ hội kinh doanh đối với hai dự án bị chiếm đoạt. Hội đồng xét xử ghi nhận sự thỏa thuận của ông Minh và bà Trang, công ty Minh Thành về việc trả lại 65 tỷ đồng đã nhận từ ông Thanh khi chuyển nhượng 50% cổ phần công ty.
Trước đó vào chiều ngày 24 tháng 4, sau khi kết thúc phần tranh luận, các bị cáo được nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử nghị án.
Ông Trần Quý Thanh là người đầu tiên nói lời sau cùng.
Đầu tiên, bị cáo nói lời cảm ơn hội đồng xét xử, viện kiểm sát, cảm ơn giám thị và cán bộ trại tạm giam đã phân tích cho ông hiểu rõ những sai lầm mà bản thân đã thực hiện.
Bị cáo cũng mong hội đồng xét xử xem xét khoan hồng cho bị cáo có cơ hội sớm trở về.
Tại tòa, bị cáo Thanh nghẹn ngào khóc và nói bản thân trưởng thành từ cô nhi viện, trải qua nhiều thăng trầm và biến cố, nhưng vẫn luôn vượt qua, làm gương cho các con và cộng sự của mình.
Bị cáo sẵn sàng chịu trách nhiệm về hành vi của mình.
Bị cáo và gia đình đã lao động hàng chục năm với mong muốn đóng góp cho xã hội, thông qua nghĩa vụ chính sách và tạo công ăn việc làm cho người lao động, làm từ thiện.
Vợ chồng bị cáo cùng các con thường xuyên làm việc trực tiếp cùng nhân viên 10 đến 16 giờ mỗi ngày.
Gia đình bị cáo có chung sứ mệnh là mong muốn xây dựng được một tập đoàn của Việt Nam vươn ra thế giới.
Do vậy, các nhu cầu của từng thành viên đều duy trì ở mức tối giản, không tiêu dùng phung phí xa hoa.
Lợi nhuận thu được đều được tiếp tục tái đầu tư để tiếp tục lao động đóng góp.
Ai rồi cũng chết và không mang theo gì.
Dù đã 70 tuổi, nhưng bị cáo vẫn làm việc vì muốn đóng góp cho sự phát triển của ngành công nghiệp.
Bị cáo có nguyện vọng để lại cho xã hội sự tự hào về những sản phẩm mang thương hiệu Việt và doanh nghiệp Việt vươn ra thế giới.
Trong phần lời sau cùng, nhắc về người vợ của mình, ông Trần Quý Thanh xúc động.
Bị cáo xót xa và biết ơn vợ của mình đã 70 tuổi lại bị tai biến, nhưng lại phải nhận điều hành công việc trong công ty trong hoàn cảnh hết sức khó khăn.
Bị cáo Thanh cho rằng không có ý định dùng những hành động đóng góp của mình để biện minh cho sai lầm của mình.
Bị cáo mong muốn hội đồng xét xử cho bị cáo cơ hội sửa chữa sai lầm của mình để tiếp tục đóng góp.
Bị cáo Trần Ngọc Bích là người tiếp theo bước lên bục nói lời sau cùng, sau ông Trần Quý Thanh.
Tương tự bố, bị cáo cũng cảm ơn các cơ quan tố tụng đã giải thích cho mình hiểu rõ sai lầm.
Và cảm ơn nhà chức trách đã cho tại ngoại để có điều kiện thực hiện các thỏa thuận của công ty với đối tác.
Bị cáo nói sinh ra và lớn lên trong gia đình làm kinh tế nên được giáo dục theo phương châm sống là phải cho đi, cống hiến cho xã hội.
Bị cáo cảm thấy hối tiếc về lỗi lầm mà mình đã gây ra.
Xin hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho cha và chị gái của mình.
Bị cáo Trần Ngọc Bích nói lời sau cùng, bị cáo nuối tiếc cho cái sai của mình, nhưng đây là cơ hội để bị cáo trưởng thành.
Mong hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ cho bị cáo, cha của bị cáo và chị của bị cáo.
Cha của bị cáo bị đề nghị quá nặng.
Với thời gian này sẽ khó để cha mẹ bị cáo gặp lại nhau.
Là người cuối cùng bước lên bục khai báo, bà Trần Uyên Phương nói rất hối tiếc về hành vi của mình.
Bị cáo cũng nghẹn giọng nói, 12 tháng bị tạm giam là khoảng thời gian khó quên để cô chiêm nghiệm lại cuộc sống và đã chất vấn bản thân rất nhiều.
Bị cáo cho biết là doanh nhân Việt đầu tiên viết sách bằng tiếng Anh xuất bản tại Mỹ, kể về câu chuyện thương hiệu Việt thắng thương hiệu nước ngoài.
Bà Trần Uyên Phương nói hôm nay đứng đây, bị cáo khẳng định với chính mình, còn thở là còn cống hiến.
Tất cả những kết quả bị cáo vừa nêu là đều được học từ ba.
Bị cáo rất hối tiếc cho cái sai của mình.
Bị cáo đồng thời cũng xin tòa xem xét giảm nhẹ khoan hồng cho cha và em gái.
Khi nghe hai con gái nói lời sau cùng, ông Thanh nhiều lần cúi mặt xuống và lau nước mắt.